1.890 bệnh nhân, trong đó tầng 3 là bệnh nhân nặng có 51 trường hợp.
Để giảm tải cho hệ thống điều trị và y tế trong việc cách ly F1, F2.
Cần Thơ đang giả soát đánh giá lại để thí điểm tổ chức cách ly tại nhà một số trường hợp F1 đủ điều kiện.
Và tổ chức y tế cơ sở theo dõi điều trị f không triệu chứng tại cộng đồng.
Trong khi đó, tại Kiên Giang, ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký quyết định.
Về việc điều chỉnh cấp độ dịch ở thành phố Rạch Giá và huyện Châu Thành, Hòn Đất lên cấp độ 3.
Nguy cơ màu cam, áp dụng từ 14 h ngày 5 tháng 11, đồng thời giao cho Chủ tịch UBND thành phố Rạch Giá.
Và huyện Châu Thành tổ chức đánh giá cấp độ dịch ở các xã phường trên địa bàn quản lý.
Thực hiện các biện pháp hành chính, bổ sung hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 h hôm trước đến 5 h sáng hôm sau.
Việc áp dụng các biện pháp hành chính kèm theo sẽ do Ủy ban nhân dân các cấp hướng.
Dẫn cho người dân áp dụng phù hợp theo thông báo ngày 28 tháng 10 của Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Không chỉ ở hai điểm nóng trên, một địa phương nữa tại miền Tây là tỉnh Ninh Thuận.
Trong những ngày qua cũng ghi nhận số F0 tăng liên tục.
Nhằm đảm bảo công tác chữa trị cho các bệnh nhân COVID-19, đồng thời giảm tải áp lực cho cơ sở y tế địa phương.
Tỉnh Bạc Liêu đã ban hành kế hoạch số 6022 thực hiện thi điểm quản lý cách ly, điều trị người bệnh COVID-19 tại nhà.
Kế hoạch này nhằm giảm tải hệ thống giường bệnh điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tập trung nguồn nhân lực y tế chăm sóc cho những bệnh nhân covid mười chín ở mức độ nặng và rất nặng.
Tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh, đồng thời tạo điều kiện cho người bệnh COVID-19 có thể vừa thực hiện điều trị.
Vừa chăm sóc sức khỏe, nâng cao thể trạng và hồi phục tại nhà.
Theo đó, giai đoạn 1 sẽ thực hiện thí điểm tại hai phường thuộc thành phố Phan Giang Tháp Tràm.
Và hai xã thuộc huyện Ninh Phước. Địa điểm đối tượng do Ủy ban nhân dân huyện, thành phố tổ chức lựa chọn.
Thực hiện phù hợp với tiêu chí và điều kiện thực tế của địa phương.
Bệnh nhân F cách ly điều trị tại nhà phải đáp ứng các điều kiện về cơ sở vật chất như.
Phải là nhà ở riêng lẻ, căn hộ trong khu tập thể, khu trung cư, cơ sở lưu trú được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Đủ điều kiện cách ly điều trị. Trước cửa nhà có biển báo nền đỏ chữ vàng.
Địa điểm điều trị người bệnh covid mười chín phải có phòng cách ly y tế điều trị riêng, khép kín và tách biệt với khu sinh hoạt chung.
Khuyến khích lắp camera để giám sát người bệnh.
Phòng điều trị phải có nhà vệ sinh, nhà tắm riêng, có đủ dụng cụ vệ sinh cá nhân, dung dịch sát khuẩn.
Dụng cụ đo thân nhiệt cá nhân để người bệnh tự sinh hoạt cá nhân.
Các hộ gia đình phải trang bị đầy đủ phương tiện phòng hộ cá nhân để người nhà sử dụng khi bắt buộc phải tiếp xúc gần với người bệnh.
Bảo đảm việc cung cấp suất ăn riêng, nước uống và các nhu yếu phẩm khác cho người bệnh, không được mang đồ dùng vật dụng của người bệnh ra khỏi phòng.
Bệnh nhân F cách ly tại nhà có cam kết với chính quyền địa phương không ra khỏi phòng điều trị trong suốt thời gian điều trị.
Không tiếp xúc với người trong gia đình cũng như những người khác, không tiếp xúc với động vật nuôi.
Khi có biểu hiện diễn tiến nặng phải báo ngay cho cán bộ y tế.
Trường hợp không tự đo thân nhiệt thì cán bộ y tế hoặc người chăm sóc hỗ trợ sẽ đo cho người bệnh.
Không dùng chung các đồ dùng, vật dụng cá nhân với người khác.
Sau khi hết thời gian điều trị tối thiểu 10 ngày và có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Phải tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày và phối hợp với nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Đối với người ở cùng nhà với bệnh nhân F phải có cam kết với chính quyền địa phương và cùng ký cam kết với người chăm sóc.
Hỗ trợ người cách ly, không để người già, người có bệnh nền cần chăm sóc y tế ở cùng nhà với người bệnh.
Không tiếp xúc với người điều trị, không đi ra khỏi nhà.
Thực hiện 5K và phải ghi chép đầy đủ các mốc tiếp xúc trong thời gian có người bệnh điều trị tại nhà.
Nếu trường hợp người bệnh là trẻ em cần phải chăm sóc hỗ trợ thì cho phép bố trí người chăm sóc hỗ trợ cách ly cùng.
Và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch, không cho người khác vào nhà trong suốt thời gian thực hiện điều trị.
Trừ người ở cùng nhà, nhân viên y tế, người có thẩm quyền giám sát cách ly y tế.
Khi có các triệu chứng của bệnh thì phải báo ngay cho cán bộ y tế, thực hiện vệ sinh khử khuẩn nhà ở hàng ngày.
Người chăm sóc hỗ trợ.
Người điều trị thực hiện lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 theo hướng dẫn của cán bộ y tế để đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Và không làm lây lan dịch bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh Covid đang căng thẳng, bên cạnh thí điểm điều trị F0 tại nhà.
Các tỉnh miền Tây đang đẩy mạnh bao phủ vaccine cho toàn người dân.
Ngoài số lượng vaccine dành cho người từ 18 tuổi trở lên, các tỉnh miền Tây đang xin Bộ Y tế phân bổ thêm.
Hàng trăm nghìn liều vaccine để tiêm cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
4 ngày qua, các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long, Hậu Giang, Cà Mau tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em và học sinh 12 đến 17 tuổi.
Trong đó Sóc Trăng đã tiêm trên 52% cho nhóm 16 đến 17 tuổi.
Trên 31.594, phấn đấu đạt 100% vào cuối tuần này.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thành phố Sóc Trăng tiếp tục thông báo đến cộng đồng dân cư 10 phường.
Về việc tiêm vaccine cho trẻ em mười 6 mười 7 tuổi.
Nhóm được tiêm là các em bỏ học, học nghề tại các tỉnh khác nhưng có hộ khẩu tại thành phố Sóc Trăng.
Và người trên 50 tuổi mắc bệnh nền.
Thành phố chọn 3 điểm tiêm cộng đồng cho nhóm 16 mười bảy tuổi.
Tại trường tiểu học Hùng Vương, tiểu học Lý Thường Kiệt và iSchool Sóc Trăng.
Các huyện trong tỉnh Sóc Trăng sẽ tiêm vaccine liều 1 cho nhóm tuổi này từ ngày 6 tháng 11.
Theo bác sĩ Trần Văn Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Địa phương được Bộ Y tế phân bổ 27 đợt vaccine.
Với 935.320 liều.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi 1 chiếm 87,05% và mũi 2 là 16.
Để 100% dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi, Sóc Trăng cần 700 liều vaccine.
Trong vài ngày tới, tỉnh sẽ được phân bổ thêm 200.000 liều.
Nhóm tuổi này sẽ được tiêm đạt một trăm linh.
Ngành y tế tỉnh Sóc Trăng đang tập trung truy vết dập dịch tại huyện Kế Sách, thành phố Sóc Trăng, huyện Trần Đề.
Tuần qua, tỷ lệ ca mắc COVID-19 cộng đồng trên 100.000 dân tỉnh Sóc Trăng là 55 trường hợp.
Cùng thời điểm, tỉnh Cà Mau bắt đầu tiêm vaccine cho 22.267 trường hợp 16 đến 17 tuổi, 64.335 trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Trong khi tiêm xong mũi 1 vào ngày sáu.
Cà Mau tiêm mũi 2 cho các em vào ngày 25 đến 27 tháng mười một.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau cho biết, tỉnh có 723.337 người được tiêm vaccine.
Mũi 1 trên 87%, 135.358 người đủ hai liều.
Theo ông Dũng, để 100% dân số đủ 18 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều, Cà Mau cần thêm trên 800.000 liều vaccine.
Ngoài ra, địa phương cần khoảng 86 liều để tiêm mũi 2 cho nhóm 12 mười bảy tuổi vào cuối tháng mười một.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tỉnh An Giang đã tiêm vaccine mũi 1 cho 1.273.975 người.
Đạt 92,88% dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Tuy nhiên, số người được tiêm đủ hai liều vaccine tại An Giang chỉ là 189.459, tỷ lệ 13,4%.
Tỉnh An Giang đã được Bộ Y tế phân bổ 12 đợt vaccine với 1.795.870 liều.
Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Nguyễn Thanh Bình cho biết, địa phương này cần khoảng 1 triệu liều để tiêm đủ hai mũi cho 186.000 người từ 12 đến 17 tuổi.
Và mũi hai cho nhóm từ 18 tuổi trở lên.
Tại Bến Tre, tỷ lệ tiêm vaccine mũi 1 của tỉnh này đối với nhóm từ 18 tuổi trở lên đạt 77,79%, 762.812 người, đủ hai mũi 26,38%, 258.708 người.
Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre Trần Ngọc Tam cho rằng tỉnh cần khoảng 1,2 triệu liều vaccine để tiêm đủ 2 liều cho 100% dân từ 18 tuổi trở lên.
Như vậy, Bến Tre, Cà Mau và An Giang cần khoảng 3 triệu liều vaccine.
Các tỉnh miền Tây vẫn chưa hết nóng vì dịch bệnh.
Song song với các biện pháp dập dịch, đây là thời điểm miền Tây rất cần sự hỗ trợ của ngành y tế.
Từ các địa phương đã kiểm soát được dịch.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất để gửi tới quý vị khán giả.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.